Mở đầu sẽ là thông tin về vụ nổ ở gara ô tô Lê Hiển tại xóm 12 xã Quỳnh Tân, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Khiến hai người tử vong, bốn người bị thương, trong đó có ba cháu nhỏ cùng một gia đình.
Nguyên nhân ban đầu là nghi do nạn nhân cưa bom.
Theo thông tin từ người dân, nguyên nhân vụ nổ nghi do chủ gara ô tô được một người hàng xóm nhờ cưa hộ cục sắt nghi là bom.
Và xảy ra vụ nổ. Vụ nổ đã khiến cho anh Lê Tiến Hiển sinh năm 1985 tử vong tại chỗ.
Còn anh Nguyễn Duy Nhật sinh năm 1993, sau khi được đưa đến bệnh viện cấp cứu cũng đã tử vong.
Chính quyền xã cho biết trong 4 nạn nhân bị thương nặng có 3 trẻ nhỏ đều là anh em trong một gia đình.
Đến sáng nay đang được cấp cứu và đã qua cơn nguy kịch.
Trước đó, vụ nổ xảy ra vào khoảng hơn 16 h ngày 2 tháng 4 tại gara ô tô Lê Hiển, xóm 12, xã Quỳnh Tân, huyện Quỳnh Lưu.
Tại hiện trường vụ nổ, chủ gara ô tô tử vong và 5 người khác bị thương.
Đến hơn 21 h ngày 2 tháng 4, Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành khám nghiệm.
Để điều tra và làm rõ nguyên nhân vụ nổ.
Một thông tin chúng tôi vừa cập nhật tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cây lớn tại trường học đã bất ngờ bị bật gốc và đổ ra phía ngoài ở đường Nguyễn Văn Thủ.
Tránh ngang lối đi khiến cho 5 người bị thương được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Vụ việc xảy ra vào 7 giờ sáng nay tại trường trung học cơ sở Trần Văn Ơn.
Ở đường Nguyễn Văn Thủ, quận 1, tp hcm.
Vào thời điểm trên, khi phụ huynh đưa con tới trường, bất ngờ cây me tây cao khoảng 15 m.
Đường kính gốc khoảng một m.
Trong khuôn viên trường bật gốc đổ đè sập tường.
Phát hiện vụ việc, nhiều phụ huynh đang dừng xe máy trước cổng trường hốt hoảng tháo chạy.
Ghi nhận khoảng 4 đến 5 xe máy bị tán cây đổ đè lên làm hư hỏng.
Thân cây nằm chắn ngang đường và phần gốc trồi lên khỏi mặt đất, phần rễ cây bị mục ruỗng.
Và nhận được tin thì bệnh viện đã cử hai xe cứu thương đến hiện trường.
Lãnh đạo công an quận 1 xác nhận có một học sinh và 5 người lớn bị thương.
Hiện công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên công viên cây xanh tp hcm.
Và các cơ quan chức năng đang xác định nguyên nhân cây ngã.
Còn tại Bến Tre, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Khánh Trường, Nguyễn Hồng Thái và Đoàn Minh Trí.
Là đồng phạm với bị can Võ Minh Khánh trong vụ án giết người xảy ra tại xã Bình Thới, huyện Bình Đại.
Khánh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Đại khởi tố và bắt tạm giam trước đó.
Theo hồ sơ vụ án vào tối ngày 6 tháng 8 năm 2022, Khánh cùng với Trường trong lúc đi nhậu đã xảy ra mâu thuẫn.
Với một nhóm thanh niên tại quán. Trong lúc xô xát, Khánh đã dùng cây rựa mang theo chém vào đầu Phạm Minh Tâm nhiều nhát.
Các đối tượng còn lại không ngăn cản mà còn tiếp tục dùng tay chân đánh Tâm rồi bỏ đi tìm nhóm thanh niên kia.
Tâm sau đó được người thân đưa đi cấp cứu và trình báo sự việc.
Cơ quan công an. Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục xác minh và điều tra làm rõ vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Một nhóm đối tượng mua bán trái phép chất ma túy qua mạng xã hội và gửi hàng qua các dịch vụ vận chuyển.
Vừa bị công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ ao.
Công an thành phố bắt giữ.
Trong đó thì các đối tượng có một nữ là youtuber thường livestream bán hàng.
Thu hút khá đông lượng người theo dõi.
Theo đó, vào chiều ngày 27 tháng 3, các trinh sát đã bắt quả tang Nguyễn Quang Minh.
Chú tại quận Sơn Trà và các bạn gái là Phan Thị Thảo Ly, chú tại tỉnh Đắk Lắk, đang cất giữ túi sách có chứa 13 gói cần sa.
Khám xét khẩn cấp căn hộ của hai đối tượng tại quận Ngũ Hành Sơn, lực lượng công an tiếp tục phát hiện và thu giữ khoảng 1 kg ma túy cần sa.
Cân tiểu ly và các tăng vật khác.
Qua đấu tranh, Minh khai nhận mua ma túy từ Nguyễn Hữu Phúc ở quận Liên Triểu.
Là chủ của tài khoản Telegram có tên 42x Market.
Khám xét nơi ở của Phúc phát hiện ba gói cần sa.
Từ tháng 6 năm 2022, Phúc sử dụng tài khoản này để giao dịch ma túy với số tiền gần 1 tỷ đồng.
Công an quận Liên Triểu tiếp tục giữ người khẩn cấp đối với Ngô Huỳnh Salem, chú tại quận Hải Châu và thu giữ một gói cần sa và các tăng vật khác.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu điều tra mở rộng. Thưa quý vị và các bạn, sau đại dịch Covid-19 thì hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh qua đường hàng không quốc tế dần trở lại bình thường. Với lợi thế di chuyển nhanh, hàng không đã
Ngoài hành vi dụ dỗ người cầm thuê, các đối tượng cũng triệt để lợi dụng hình thức ký gửi hàng hóa qua biếu, phi mậu dịch, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng cầm đầu ở nước ngoài điều hành các đối tượng không biết nhau ở trong nước, đảm nhiệm các khâu giao hàng, nhận hàng, liên lạc chủ yếu qua mạng xã hội.
Khi giao hàng, đối tượng cầm đầu thường xuyên chỉ đạo thay đổi địa chỉ, số điện thoại người nhận, thuê shipper giao hàng lòng vòng nhằm đối phó với lực lượng chức năng.
Nếu thấy nghi ngờ sẽ lập tức bỏ của chạy lấy người, khiến nhiều kiện hàng ma túy không có người nhận trở thành hàng vô chủ.
Vấn đề cơ chế trao đổi thông tin.
Chức các biện pháp phòng ngừa, vấn đề phối hợp trong phát hiện, trong điều tra đối với các vụ án về ma túy ở lĩnh vực hàng không như thế nào.
Thì tôi cho rằng đấy là có lẽ rằng là ở lĩnh vực hàng không thì cái quan hệ phối hợp là một trong những cái giải pháp rất quan trọng.
Lực lượng chức năng cho biết, để chủ động phòng chống tội phạm mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy trên tuyến đường hàng không.
Thời gian tới sẽ tăng cường giám sát các tuyến hàng không quốc tế, đặc biệt là từ châu Âu về Việt Nam.
Trên cơ sở làm tốt công tác nắm tình hình, xác định cụ thể các đường dây, tuyến vận chuyển chính để đấu tranh ngăn chặn từ sớm, từ xa.
Công an huyện Cư Mờ Ga tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ hai đối tượng là Y Thi Cờ Đơ, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và Y Quang Nie, chú ở thị xã Buôn Hồ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Do có tiền tiêu xài cá nhân, Y Quang điều khiển xe máy chở Y Thi đến xã Cua Đăng, huyện Cư Mờ Ga.
Để tìm tài sản lấy trộm.
Tại đây khi phát hiện nhà một người dân không khóa nên cả hai đột nhập và lấy đi nhiều tài sản như máy tính xách tay.
Lắc tay vàng, điện thoại di động và đồng hồ.
Số tài sản trên là của ông Trần Quốc Thanh, Việt kiều định cư tại Mỹ về Việt Nam thăm gia đình.
Tổng giá trị tài sản Y Thi và Y Quang lấy được trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Sau đó cả hai tiếp tục đi trộm cắp tại một cửa hàng vật liệu xây dựng ở Buôn Co Hê và lấy được hai điện thoại di động.
Vào ngày hôm nay trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Hậu quả khiến ít nhất 4 người tử vong và nhiều người bị thương.
Vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay trên đường DT 643 thuộc xã An Mỹ, huyện Tuy An.
Chiếc xe tải chở theo nhiều người trên đường đi tiêu thụ dưa hấu bị lật vào vách núi.
Theo ghi nhận, xe tải 73H00942 bị lật ngửa va vào mái ta luy dương.
Vị trí vụ tai nạn là đoạn đường dốc, một bên là vực, một bên là núi cao.
Hậu quả vụ tai nạn bước đầu ghi nhận có ít nhất 4 người tử vong và nhiều người khác bị thương.
Được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên cấp cứu.
Cho đến trưa ngày hôm nay, các lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên vẫn đang sử dụng xe cẩu.
Máy cưa để đưa các nạn nhân mắc kẹt trong cabin xe tải ra ngoài.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
Trong các bản tin tiếp theo.
Công an phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội xác nhận.
Đang vào cuộc điều tra.
Đoạn clip ghi lại hình ảnh một kẻ biến thái đã sàm sỡ cô gái ngay tại nhà trọ vào lúc nửa đêm.
Vào ngày hôm nay, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn clip ghi lại hình ảnh.
Một cô gái bị một kẻ biến thái sàm sỡ khi vừa bước vào nhà trọ.
Sự việc trên xảy ra vào khoảng 23 h 30 phút ngày 2 tháng 4.
Địa chỉ nhà trọ này được xác định nằm trong ngõ 77 đường Bùi Xương Trạch, phường Khương Đình.
Trong đoạn clip được trích xuất từ camera an ninh cho thấy kẻ biến thái mặc quần áo màu đen.
Đội mũ bảo hiểm và bịt khẩu trang.
Ngay khi cô gái mở cửa nhà trọ và dắt xe máy vào nhà thì đối tượng đã ra tay sàm sỡ.
Khi bị chống cự thì kẻ biến thái nhanh chóng chạy ra đường.
Và đáng chú ý là ngay cả khi cô gái đã khóa cửa nhà, tên này vẫn quay lại và có những hành vi khiêu khích.
Lãnh đạo công an phường Khương Đình khẳng định đã tiếp nhận thông tin phản ánh.
Và đang khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh vụ việc.
Thưa quý vị, khi nhắc đến các trụ ATM thì phần lớn chúng ta đều nghe đến thủ đoạn.
Chiếm quyền sử dụng của khách hàng để trộm cắp tài sản.
Rất ít khi xảy ra vụ việc đập phá vì rất dễ bị phát hiện.
Thế nhưng vụ việc tại một trụ ATM ở trung tâm thành phố Đà Nẵng vừa qua đã xảy ra một vụ việc.
Dẫn đến đây là bài học cho các ngân hàng khi còn xem nhẹ việc bảo trì bảo dưỡng hệ thống an ninh các cây ATM.
Thông tin về cây ATM trên đường Lê Duẩn của một ngân hàng bị kẻ gian đập phá.
lấy đi toàn bộ số tiền bên trong.
Khiến cả thành phố Đà Nẵng ngỡ ngàng.
Trước sự cấp bách của vụ việc, công an quận Hải Châu đã khẩn trương tổ chức lực lượng truy xét nóng.
Thủ đoạn manh động của đối tượng đập phá trụ ATM lấy hai hộp đựng tiền đã gây không ít khó khăn cho lực lượng công an.
Có một số dấu vết quan trọng mà đối tượng vô đã để lại.
Từ những nội dung này cũng như là áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan điều tra đã xác định lần được dấu vết của đối tượng nghi vấn để thực hiện hành vi này.
Cho nên tôi tổ chức tiến hành các lực lượng đấu tranh và xác minh và truy xét đến cùng.
Công an quận Hải Châu cũng đã chủ động trao đổi thông tin nhờ phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên.
Và lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Yên chốt chặn, đón lõng và bắt đối tượng trên xe khách.
Khi đối tượng đang trên đường di chuyển cùng với xe khách này.
Sau 18 giờ vào cuộc, thủ phạm Nguyễn Quốc Nhật, 36 tuổi, trú phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Đã bị bắt giữ và di lý về Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, Nhật thừa nhận do bị thua lỗ khi đầu tư vào tiền ảo, không có khả năng chi trả.
Nên đã nảy sinh ý định thăm dò và dùng máy cắt, xà beng để đục cây ATM trên đường Lê Duẩn.
Trộm cắp số tiền hơn 175 triệu đồng.
Sau đó Nhật tiếp tục nạp tiền vào tài khoản trả nợ và tiêu xài hết.
Sau quá trình nghiên cứu thì rạng sáng ngày 23 tháng 3 năm 2023, tôi có cầm máy cắt sắt ở nhà.
Tới cây ATM ở đối diện 41 Lê Duẩn, trường Đại học Đà Nẵng và cắt phá máy ATM để lấy số tiền bên trong.
Cứ nghĩ là trả dứt cái món nợ của người thân xong rồi mình sẽ ra chịu án trước pháp luật.
Nhưng mà không nghĩ tới cái cảnh là nạp vào một số tiền lớn chưa kịp lấy lại vốn thì thua hết.
Thành ra là nợ chồng nợ, án chồng án.
Điều đang nói ở đây, mặc dù đây là trụ ATM nằm ở trung tâm thành phố.
Nhưng đối tượng Nhật đã thử cắt điện nhiều lần, vẫn không có đơn vị kiểm tra.
Thậm chí không có báo động về sự cố, khiến đối tượng càng yên tâm để thực hiện hành vi trộm cắp lúc rạng sáng.
Đề nghị các ngân hàng cho kiểm tra rà soát lại toàn bộ cái trạm ATM đặt lưu động trên các tuyến phố.
Đặc biệt là cái hệ thống điện để dẫn vào cái nguồn và kết nối hệ thống camera.
Kết nối hệ thống ánh sáng tại các trụ ATM này.
Chúng tôi khuyến cáo là nên kết nối với lực lượng công an gần nhất về hệ thống báo động.
Khi có cái vụ việc tương tự xảy ra thì lực lượng công an sẽ có phát hiện và hỗ trợ kịp thời ngăn chặn các đối tượng.
Đồng thời là cũng nên nghiên cứu cái hệ thống ánh sáng tự động.
Khi mà người vào người ra thì phát sáng lên, đối tượng cũng có thể là e dè bớt.
Hoặc là hệ thống báo động tại chỗ khi mà các đối tượng xâm hại vào cái két sắt đựng tiền.
Qua vụ việc này cho thấy sự cẩn trọng, cảnh giác sẽ không bao giờ là thừa.
Để giúp các cơ quan, doanh nghiệp tự bảo vệ tài sản của mình trước những nguy cơ.
Của các loại tội phạm, tránh việc tạo điều kiện cho các đối tượng xấu có cơ hội thực hiện hành vi gây mất an ninh trật tự của địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, công nghệ ngày càng phát triển đem lại không ít tiện ích.
Thế nhưng mặt trái của nó là tội phạm sử dụng công nghệ cao cũng biến đổi thủ đoạn hoạt động thêm tinh vi khó lường.
Thay vì chỉ nhắn tin và gọi điện như trước đây thì giờ các đối tượng sử dụng công nghệ deepfake.
Giả cả giọng nói, hình ảnh để gọi video call lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ trong một thời gian ngắn đã có rất nhiều nạn nhân đã bị các đối tượng lừa đảo thông qua hình thức deepfake AI.
Với số tiền lên đến hàng trăm, thậm chí là hàng tỷ đồng.
Cách đây vài ngày, người nhà chị Nguyễn Thị Lý đã bị một đối tượng hack Facebook rồi call video nhờ chị chuyển khoản.
Để tạo lòng tin, sau khi hack Facebook xong, đối tượng thu thập thông tin cá nhân, hình ảnh, video.
Có giọng nói được đăng tải công khai trên mạng xã hội, rồi sử dụng công nghệ.
Deepfake AI tạo sẵn những video rất khó phân biệt thật giả.
Do video call đúng là người nhà nên chị đã tin tưởng mà chuyển khoản không hề nghi ngờ.
Lúc đấy tôi nghĩ là do chất lượng mạng thì nhìn cái hình ảnh nó hơi mờ.
Điều khoảng 10 15 giây thì họ tắt đi.
Đó, thì sau đấy là người ta mới nhờ mình là chuyển tiền cho là mấy chục triệu.
Thì tôi cũng có chuyển theo.
Sau đấy thì nghĩ thế nào thì lại cẩn thận gọi lại với số điện thoại thường.
Cái người bạn của tôi thì bảo là không hề vay.
Thì đến lúc đó thì mình mới có cảm giác là như mình bị lừa rồi.
Sau đấy mới lên trên mạng thì lúc đấy thì mới thấy là mọi người cảnh báo rằng là đang có một cái hình thức lừa đảo.
Là người ta lấy hình ảnh và sau đấy là nó giả mạo được cả video.
Giả mạo được cả mặt và cả giọng nói luôn.
tất nhiên là nó sẽ không chỉ tiếp cận của mình mình đâu
Nó sẽ tiếp cận đầu tiên là những cái người thân này, những người hay chat với dì.
Thì ngoài mình như thế ra thì còn có rất nhiều bạn bè của dì chuyển 8 triệu, 10 triệu là có này.
Và có bác mình.
Tức là chị dâu.
Của dì là cũng chuyển đến 60 triệu.
Những cái trường hợp mà mình biết thì tổng mà chắc phải lên đến hàng trăm triệu ấy.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều nạn nhân bị lừa đảo thông qua hình thức deepfake AI trong thời gian qua.
Theo lực lượng chức năng, đặc điểm chung của những cuộc gọi video như vậy.
Thường có âm thanh, hình ảnh không rõ nét, tín hiệu chập chờn.
Giống như trong khu vực phủ sóng di động hoặc wifi yếu để nạn nhân khó phân biệt.
Để thực hiện được cái phương thức lừa đảo này thì nhóm tội phạm sẽ phải xây dựng.
Các cái kịch bản rất là bài bản và tinh vi.
Thì thứ nhất là họ sẽ phải có các công cụ.
Công cụ ở đây có thể là các cái tài khoản mạng xã hội mà chúng đánh cắp được.
Cái thứ hai nữa là để tạo thêm lòng tin, như hiện tại một số người thì họ thường là.
Chúng sẽ xây dựng thành các cái video clip mà để cho người khi đấy sẽ gọi đến để tăng thêm lòng tin.
Thì để các cái clip này mà nó có thể gọi là dễ xác thực, xác nhận hơn ấy.
Thì họ sẽ phải xây dựng trước các kịch bản.
Được biết, deepfake là kỹ thuật sử dụng trí tuệ nhân tạo để tạo ra hình ảnh hoặc video giả mạo.
Rất giống với người thật.
Khi áp dụng vào cuộc gọi video, deepfake có thể giả mạo giọng nói, biểu cảm khuôn mặt và cử chỉ của người bị giả mạo.
Dẫn đến việc người nhận cuộc gọi có thể bị lừa đảo và hoàn toàn tin vào những gì đang nhìn thấy, đang diễn ra.
Tôi cũng có một số các nội dung cảnh báo người dân.
Cái thứ nhất là khi người dân được nhận một cuộc gọi qua mạng xã hội hoặc là qua.
Các cái ứng dụng khác để mà nhờ vay tiền hoặc là nhờ chuyển khoản các khoản tiền thì hết sức cảnh giác.
Cái thứ hai là người dân tuyệt đối là không được chia sẻ các thông tin cá nhân hoặc là các thông tin về tài khoản.
Lên không gian mạng hoặc là cho những người lạ, người mới tiếp xúc.
Và cái thứ ba là người dân nên là thường xuyên tăng cường cái tính bảo mật đối với các cái tài khoản mạng xã hội hoặc là các tài khoản của cá nhân mình.
Việc sử dụng công nghệ deepfake để lừa đảo trên không gian mạng có thể gia tăng trong thời gian tới.
Người dân cần luôn luôn cảnh giác.
Tuyệt đối bình tĩnh và chủ động xác thực bằng cách gọi điện thoại trực tiếp hoặc FaceTime ít nhất trên một phút.
Để xác nhận rằng người mình đang nói chuyện là người thật chứ không phải qua công nghệ.
Bên cạnh đó, người dùng mạng xã hội cũng không nên để lộ quá nhiều thông tin cá nhân lên mạng.
Bởi đó cũng là nguyên nhân giúp cho các đối tượng dễ dàng xây dựng những kịch bản lừa đảo như thời gian qua.